Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Hội Nhà báo Việt Nam và Đài Truyền hình Việt Nam.
Tổ chức lễ công bố 10 sự kiện nổi bật các chương trình mục tiêu quốc gia năm 2015.
Trao giải cuộc thi báo chí về nông thôn mới năm 2018 và phát động cuộc thi.
Báo chí về phát triển nông nghiệp, nông thôn bền vững dành cho các nhà báo ASEAN.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Đến hết năm 2018, cả nước có 43,02% số xã và 61 đơn vị cấp huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Tạo tiền đề vững chắc để phấn đấu hoàn thành mục tiêu 50% số xã đạt chuẩn trong năm 2019.
Tỷ lệ hộ nghèo của cả nước đã giảm 1,35% so với năm 2017 xuống còn 5,3.
Đây là năm thứ ba liên tiếp mục tiêu giảm nghèo hoàn thành và hoàn thành vượt chỉ tiêu do Quốc hội đề ra.
Năm 2018 là năm thứ hai cuộc thi báo chí viết về nông thôn mới gắn với tái cơ cấu lại ngành nông nghiệp giai đoạn 2017-2020 được tổ chức.
Cuộc thi đã thu hút hàng trăm nhà báo, phóng viên tại các cơ quan báo chí viết bài tham dự.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao 39 giải cho các tác phẩm đạt giải, gồm 4 giải A, 7 giải B.
Giải C và 17 giải khuyến khích cho bốn loại hình báo chí là báo in, báo truyền hình, báo phát thanh và báo điện tử.
Nhiều tác phẩm có chiều sâu, phân tích, chỉ ra những nguyên nhân thành công trong việc xây dựng nông thôn mới.
Cũng như truyền thông lan tỏa các mô hình tiên tiến, kinh nghiệm hay, việc làm tốt.
Những tấm gương điển hình bình dị, đời thường trong việc thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Cũng tại buổi lễ, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã phát động cuộc thi.
Báo chí phát triển nông nghiệp nông thôn bền vững dành cho các nhà báo ASEAN.